Chính sách phát triển công nghiệp Việt Nam trong thời gian qua còn chưa đồng bộ, tầm nhìn và định hướng chưa phù hợp, còn thiếu các chính sách cụ thể, thiếu sự ưu tiên về nguồn lực để theo đuổi một cách nhất quán và quyết liệt.
Các mục tiêu đã đề ra là những nhận định chung của các chuyên gia trong hội thảo Chính sách công nghiệp quốc gia của Việt Nam đến năm 2025, tầm nhìn 2035 diễn ra tại Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương chủ trì hội thảo.
Tại hội thảo, các đại biểu đã khẳng định, qua các thời kỳ, Đảng và Nhà nước Việt Nam luôn quan tâm đề ra các chủ trương, chính sách thúc đẩy phát triển công nghiệp.
Đặc biệt, từ khi Việt Nam gia nhập WTO năm 2007, các chủ trương, đường lối của Đảng về phát triển kinh tế xã hội, về công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước nói chung và phát triển công nghiệp nói riêng đã liên tục được bổ sung, hoàn thiện để đáp ứng yêu cầu phát triển của đất nước trong bối cảnh tình hình mới.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được.
Trong quá trình phát triển công nghiệp cũng đã bộc lộ nhiều hạn chế, bất cập.
Gặp những cái khó khăn nhất định, đấy là cái trình độ phát triển còn thấp, hoạch định chính sách của chúng ta vẫn chưa thực sự là hiệu quả. Trên cái phương diện là có sự tham gia sâu rộng của các cái đối tác có liên quan đến cái chịu tác động của cái chính sách. Cái lợi thế lớn nhất của Việt Nam bây giờ là lợi thế thị trường. Những cái thị trường nào lớn chúng ta phải làm chủ. Và để làm chủ như thế thì chúng ta phải kết hợp đồng bộ.
Trong thời gian qua, các chính sách chung và chính sách ngành trong lĩnh vực công nghiệp được ban hành đã có những tác động tích cực đến sự phát triển của công nghiệp Việt Nam trong hơn 30 năm đổi mới vừa qua.
Trong 10 năm trở lại đây, tổng giá trị sản xuất công nghiệp tăng 3,42 lần, tỷ trọng GDP công nghiệp cũng duy trì ổn định khoảng 31 đến 32% trên tổng GDP của cả nước, tăng trưởng giá trị sản xuất công nghiệp tăng nhanh hơn nhiều so với các nước trong khu vực và thế.
Các chính sách phát triển công nghiệp của Việt Nam đến thời điểm hiện nay có thể nói là khá thành công.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, Việt Nam cần tập trung nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo, cần phải đầu tư cơ sở và thể chế phục vụ cho quá trình phát triển công nghiệp.
Các khoản chi, nhất là chi phí không chính thức cần phải giảm để tăng năng suất trong nhiều ngành xuất khẩu sản xuất.
Có thể nói để thực hiện mục tiêu đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Việc xây dựng chính sách công nghiệp quốc gia của Việt Nam đồng bộ, hiệu quả nhằm đẩy mạnh.
Và nâng cao chất lượng công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước giai đoạn 2016-2025, tầm nhìn đến năm 2035 là hết sức cần thiết trong bối cảnh hiện nay.